Theo báo cáo sơ bộ ban đầu của các huyện miền núi tỉnh Nghệ An, ước tổng thiệt hại sau những ngày mưa lũ vừa qua đã lên đến hàng chục tỷ đồng.
Theo thống kê sơ bộ ban đầu, tại huyện miền núi Quế Phong, nhiều đoạn đường bị sạt lở gây ách tắc, tổng ước thiệt hại ban đầu khoảng 7,2 tỷ đồng, huyện Tương Dương gần 1 tỷ đồng, huyện Quỳ Châu 1 tỷ 374 triệu đồng.
Tại huyện Anh Sơn, mưa lớn kéo dài đã làm nhiều thôn, xóm, bản bị cô lập, thiệt hại hơn 2 tỷ đồng. Ngoài ra các huyện Con Cuông, Kỳ Sơn, Quỳ Hợp, Thanh Chương, Tân Kỳ cũng chịu ảnh hưởng nặng nề của đợt mưa lũ vừa qua.
Hiện nay tại địa bàn các xã, các huyện miền núi tỉnh Nghệ An đã ngớt mưa, công tác khắc phục hậu quả do mưa bão tại các huyện này diễn ra khẩn trương, nhanh chóng với sự vào cuộc của các cấp, ngành trên địa bàn.
Các huyện cũng đang chuẩn bị phương án ứng phó với cơn bão số 11 đang đến nhằm tránh thiệt hại ở mức thấp nhất.